Tuy nhiên, trẻ em cũng bị ảnh hưởng bởi BA2 và nghiên cứu mới so sánh số trẻ em nhập viện do nhiễm biến thể này.
Với số trẻ em nhập viện với các biến thể trước đó từ tháng 1 năm 2020 đến tháng 11 năm 2021.
Cùng para influenza và cảm cúm giai đoạn tháng 1 năm 2015 đến tháng 12 năm 2015.
Chính vì thế mà chúng ta tuyệt đối không được chủ quan, vẫn phải nghiêm túc thực hiện 5K.
Để bảo vệ bản thân và những người xung quanh.
Đặc biệt là trẻ em và người già.
Những đối tượng thuộc nhóm nguy cơ cao.
Mới đây, Giám đốc y tế vùng England của Anh khẳng định.
Còn cả chặng đường dài cho đến khi thế giới thoát khỏi COVID-19.
Và đây sẽ là dịch bệnh lưu hành và có mối đe dọa đối với sinh mạng tương tự dịch cúm.
Giám đốc y tế vùng England của Anh, giáo sư Chris Whitty.
Cảnh báo thế giới có thể hứng chịu làn sóng dịch Covid-19 mới trong 2 năm tới.
Do sự xuất hiện của một biến thể gây hậu quả khó lường hơn cả Omicron.
Ông khẳng định còn cả chặng đường dài cho đến khi.
Thế giới có thể thoát khỏi đại dịch Covid-19.
Và đây sẽ là dịch bệnh lưu hành và có mối đe dọa đối với sinh mạng tương tự như dịch cúm.
Tại hội nghị sức khỏe cộng đồng của Hiệp hội Chính quyền địa phương vùng England.
Ông Whitney cho rằng còn quá sớm để nghĩ rằng đại dịch COVID-19 đã đạt đến trạng thái ổn định.
Và ông kêu gọi thế giới cần phải thận trọng với đại dịch này.
Ông cũng cho rằng những hậu quả liên quan đến Omicron không hề nhẹ.
Như nhiều chuyên gia đã nhận định trước đó.
Ông nhấn mạnh, thế giới có thể thấy được đại dịch kết thúc bởi một biến thể gây hậu quả nghiêm trọng hơn Omicron.
Trên thực tế, thế giới đã ghi nhận thêm nhiều biến thể của virus SARS-CoV-2.
Mới đây nhất, Tổ chức Y tế Thế giới xác nhận sự tồn tại của biến thể lai giữa Omicron và Delta.
Tuần trước, Israel cũng đã phát hiện biến thể mới lai giữa hai biến thể phụ của Omicron, BA1 và BA2.
May mắn, một số nghiên cứu đang được tiến hành cho thấy không có sự lây lan nghiêm trọng nào được ghi nhận.
Trong khi đó, chuyên gia sức khỏe hàng đầu.
Của WHO Maria Van Kerkhove nhấn mạnh.
Ở giai đoạn dịch bệnh hiện nay, xét nghiệm và giải trình tự gen cần đặc biệt chú trọng khi virus biến đổi theo thời gian.
Kết quả giải trình tự gen trong tháng trước được đăng trên hệ thống dữ liệu TreeSet.
Cho thấy Omicron đang là biến thể trội nhất, chiếm 99,8% mẫu bệnh phẩm được giải trình tự gen.
Trong đó, dòng phụ của Omicron là BA2 chiếm tỷ lệ nhiều nhất với 85.
Nếu đúng như dự đoán của các chuyên gia.
Thì trong thời gian tới, rất có thể chúng ta sẽ phải đối mặt với nguy cơ dịch bệnh chồng dịch bệnh.
Do đó, không một quốc gia nào có thể lơ là cảnh giác trước công tác phòng chống dịch bệnh.
Để tránh những hậu quả đáng tiếc có thể xảy ra.
Cũng theo một nghiên cứu mới, các chuyên gia y tế đều cho rằng.
Virus SARS-CoV-2 gây bệnh COVID-19 chủ yếu lây truyền qua không khí.
Tuy nhiên đã có những lo ngại, đặc biệt là trong giai đoạn đầu của đại dịch.
Về nguy cơ virus lây lan khi con người chạm vào các bề mặt chứa virus.
Các nhà nghiên cứu tiếp tục điều tra theo hướng này.
Nhằm tìm hiểu rõ hơn về cách virus lây lan và tồn tại trong môi trường.
Trong hai nghiên cứu gần đây, nhóm nghiên cứu phát hiện ra rằng.
Biến thể Omicron tồn tại lâu hơn trên bề mặt và trên da người so với các biến thể khác.
Hai nghiên cứu thí nghiệm Omicron và các biến thể trước đây tồn tại trên các bề mặt dễ dàng.
Bắt gặp trong cuộc sống hàng ngày.
Trong nghiên cứu thứ nhất, các nhà khoa học thử nghiệm trên các mẫu da người.
Cũng như thử nghiệm bề mặt khác là nhựa.
Theo đó, thời gian virus tồn tại được tính cho đến khi virus không thể tồn tại.
Trong các mẫu được đặt trên các bề mặt.
Trên bề mặt nhựa, chủng virus ban đầu của SARS-CoV-2 được phát hiện tại thành phố Vũ Hán, Trung Quốc.
Các biến thể sau đó của virus bao gồm alpha, beta, gamma và delta.
Lần lượt tồn tại trong khoảng 191, 157, 59 và 114 giờ.
Còn biến thể Omicron là 193,5 giờ.
Trên da người chủng virus ban đầu tồn tại 8,6 giờ.
Trong khi các biến thể hiện tồn tại từ 11 đến 19,6 giờ và Omicron là 21,1 giờ.
Trong các nghiên cứu thứ hai, tác giả so sánh thời gian chủng virus gốc của SARS-CoV-2.
Và biến thể Omicron trên các bề mặt nhẵn với bề mặt có lỗ rỗng như thép không rỉ.
Tấm nhựa polypropylene, thủy tinh, giấy ăn và giấy in.
Nghiên cứu này không thí nghiệm với các biến thể khác như Delta.
Kết quả là nhìn chung, Omicron tồn tại lâu hơn.
So với các chủng virus gốc trên tất cả các bề mặt này.
Sau 2 ngày, đa số chủng virus ban đầu của SARS-CoV-2 biến mất khỏi thép không gỉ và tấm nhựa PP.
Sau 4 ngày, virus chỉ tồn tại trên bề mặt thủy tinh.
Trong khi đó, các nhà nghiên cứu vẫn phát hiện biến thể Omicron trên những bề mặt này sau 7 ngày.
Đối với các bề mặt có lỗ rỗng, chủng virus ban đầu không thể tồn tại trên giấy ăn sau 30 phút.
Lượng virus được phát hiện sau 5 phút trên giấy in giảm 99.
Và biến mất sau 15 phút.
Tuy nhiên, biến thể Omicron vẫn còn có thể được phát hiện trên giấy ăn và trên giấy in sau 30 phút.
Các nghiên cứu trên giúp chúng ta hiểu rõ hơn về sự tồn tại của virus SARS-CoV-2.
Và các biến thể mới trong môi trường và trên bề mặt, từ đó giúp hạn chế sự lây lan của virus.
Cả hai nghiên cứu trên chưa được giới tinh hoa thẩm định trước khi được xuất bản trên các tạp chí chuyên ngành.
Còn tại Hàn Quốc, một bác sĩ đã gây ra tranh cãi.
Còn tại Hàn Quốc, một bác sĩ đã gây tranh cãi khi có phát ngôn những người chưa mắc COVID-19 có vấn đề về giáo.
Bài đăng này dù được chủ nhân xóa ngay sau đó, song vẫn bị cộng đồng mạng nhanh tay chụp lại và chỉ trích gay gắt.
Ông Ma Sang Hyuk, Phó Chủ tịch Hiệp hội Vaccine Hàn Quốc vào hôm 16 tháng 3.
Đã chia sẻ trên trang cá nhân của mình dòng trạng thái như sau.
Những người trưởng thành chưa mắc Covid-19 đều không có bạn bè và có các vấn đề trong các mối quan hệ xã hội.
Bài đăng này dù được ông Ma xóa ngay sau đó, song vẫn bị cộng đồng mạng nhanh tay chụp lại.
Rất nhiều bình luận trái chiều đã nổ ra, dẫu biết rằng ông Ma từ trước tới nay vẫn nổi tiếng là một bác sĩ.
Chuyên gia y tế có quan điểm đi ngược lại với hầu hết các đồng nghiệp cùng ngành, theo tờ The Korea Herald.
Bài viết được ông đăng tải trong bối cảnh khi số ca mắc COVID-19 mới mỗi ngày tại Hàn Quốc đạt mức kỷ lục 621.221 ca vào hôm 17 tháng 3 vừa qua.
Các chuyên gia cũng ước tính hiện trung bình cứ 5 người thì có một người Hàn Quốc dương tính với virus SARS-CoV-2.
Trước đó, trong một bài báo mang tiêu đề "Thế giới ốm yếu hơn trong 100 năm qua" được đăng tải trên tờ Wall Street Journal.
Brenda Capri, chuyên gia bệnh truyền nhiễm người Mexico có hàm ý tương tự giống ông Ma.
Nếu bạn của bạn không ai nhiễm bệnh thì chắc hẳn là bạn không có bạn bè rồi.
Đánh giá về tình hình lây nhiễm COVID-19 hiện nay, Christopher Murray, giám đốc Viện Đo lường và Đánh giá Sức khỏe thuộc Đại học Washington cho rằng.
Đây là khoảng thời gian khó tin khi rất nhiều người cùng nhiễm.
Một loại bệnh cùng lúc. Hiện tại dư luận Hàn Quốc vẫn chưa hết bất bình trước những phát ngôn có vẻ thiếu căn cứ của người đứng đầu Hiệp hội Vaccine quốc gia này.
Một thực tế đáng buồn là cả Hàn Quốc và Hồng Kông đều đang phải gồng mình đối phó với làn sóng dịch mới.
Nhưng tỷ lệ tử vong về COVID-19 tại hai nơi lại nói lên hai câu chuyện trái ngược.
Tại Hồng Kông, các nhà xác đang bị quá tải nghiêm trọng.
Thành phố này đang phải căng mình đối mặt với đợt dịch mới.
Các bệnh viện Hồng Kông trong nhiều tuần qua lâm vào tình trạng quá tải.
Trong khi đó, số người tử vong tăng lên.
Chưa đầy 3 tháng kể từ khi bùng phát đợt dịch mới, Hồng Kông ghi nhận hơn 800.000 ca nhiễm và hơn 6.500 ca tử vong vì nCoV.
Phần lớn là những người cao tuổi chưa tiêm vaccine.
Các nhà tang lễ của thành phố này cũng đang kín lịch tới giữa hoặc cuối tháng 4.
Chủ tịch Hiệp hội Doanh nghiệp tang lễ Hồng Kông Kwok Hoi Bong cho hay.
Dù giới chức đã tăng công suất các lò hỏa táng để xử lý 260 đến 280 thi thể mỗi ngày.
Tình hình vẫn chưa được giải quyết.
Nhà xác quá tải, Hồng Kông căng mình đối mặt với ca tử vong tăng khủng.
Các nhân viên y tế kiệt sức khi phải làm việc tới 80 tiếng một tuần.
Làn sóng Omicron quét qua các viện dưỡng lão cùng tỷ lệ tiêm chủng thấp.
Khiến Hồng Kông trở thành nơi ghi nhận tỷ lệ tử vong vì Covid-19 cao nhất trên thế giới.
Còn tại Hàn Quốc, vào hôm 23 tháng 3, tổng số ca mắc COVID-19 tại Hàn Quốc vượt mốc 10 triệu trường hợp.
Tương đương với 20% dân số.
Quốc gia này đang phải đối mặt với làn sóng dịch tồi tệ nhất từ trước đến nay.
Trong bối cảnh biến chủng Omicron lây lan với tốc độ chóng mặt.
Các nhà xác ở thành phố đang quá tải, Hồng Kông phải căng mình đối mặt với ca tử vong tăng khủng nhiều tuần qua.
Quốc gia Đông Bắc Á liên tục ghi nhận hàng trăm ca nhiễm mỗi ngày.
Đỉnh điểm hôm 17 tháng 3, nước này báo cáo kỷ lục 621.328 ca bệnh trong 24 giờ.
Tăng 55% so với ngày trước đó và 429 ca tử vong.
Tuy nhiên, tín hiệu tích cực ở Hàn Quốc.
Là tỷ lệ tử vong của nước này thấp hơn nhiều so với các quốc gia khác.
Con số này hiện là 0,13%, giảm mạnh so với 0,88% cách đây 2 tháng.
Ngay cả khi số ca bệnh tăng vọt trong cùng khoảng thời gian.
Số ca bệnh trong ngày cao tại Hàn Quốc một phần là do nước này vẫn kiên trì theo đuổi xét nghiệm diện rộng.
Truy vết gắt gao bằng công nghệ để xác định các trường hợp có nguy cơ trở nặng để ưu tiên điều trị.
Cơ quan Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Hàn Quốc KCDC cho biết.
Nước này chi khoảng 1,3 tỷ USD.
Cho tiền xét nghiệm kể từ đầu dịch. Năng lực xét nghiệm của Hàn Quốc cũng rất đáng nể.
Khi nước này có thể thực hiện 1 triệu xét nghiệm PCR mỗi ngày.
Như vậy, dù số ca mắc mới ở cả hai quốc gia này đều tăng cao khủng khiếp.
Thế nhưng số ca tử vong ở Hàn Quốc lại ít hơn rất nhiều so với Trung Quốc.
Liệu nguyên nhân có phải là sức ép từ sự quá tải của hệ thống y tế?
Và Trung Quốc sẽ phải làm gì để cải thiện tình trạng hiện tại?
Thưa quý vị và các bạn, như vậy với số ca tử vong tăng cao trong thời gian gần đây.
Hồng Kông trở thành nơi ghi nhận tỷ lệ tử vong vì COVID-19 cao nhất thế giới.
Liệu đây có phải là hệ quả của việc duy trì chiến lược không Covid của quốc gia này?
Những thông tin mới nhất liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19 trên cả nước và thế giới.
sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật trên kênh báo Sức khỏe và Đời sống.
Hy vọng quý vị khán giả chú ý theo dõi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.